Với tinh thần chống dịch như chống giặc, các y bác sĩ cán bộ thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình đã nỗ lực hết mình, tận tâm tận lực để hạn chế dịch bệnh phát sinh, lan rộng, ảnh hưởng đến cộng đồng, tạo sự yên tâm và niềm tin cho nhân dân.
Những ngày này, tuy dịch bệnh đã dần được khống chế, nhưng những cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình vẫn tất bật trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Do đặc thù công việc, đây là những công việc mang tính chất đột xuất mà chúng mình là thành viên trong đội phản ứng nhanh.
Do đó thì khi mà có những cái thông tin về tình hình dịch bệnh hoặc là những cái sự kiện mà cần phải đi điều tra giám sát thì là chúng mình sẽ phải lên đường ngay lập tức.
Qua cái nhiệm vụ lần này thì chúng tôi đánh giá trung tâm COC là rất là quan trọng, đặc biệt quan trọng trong cái quá trình mà phát hiện.
Phân loại giúp cho đơn vị cũng như là nơi cách ly là phát hiện sớm những cái công dân mà nghi ngờ hoặc những công nhân là mắc để đảm bảo an toàn cho những người xung quanh.
Dù phải đối mặt với hóa chất, công việc khó khăn nguy hiểm, song ai cũng hướng tới mục tiêu là đẩy lùi dịch bệnh.
Mỗi ca bệnh điều trị thành công, mỗi ổ dịch được khoanh vùng đằng sau đó là công sức của họ.
Đến nay đã hơn 60 ngày liên tiếp, Ninh Bình không có ca bệnh xác định ngoài cộng đồng.
Trong phòng chống dịch bệnh, bất kỳ ở địa phương nào cũng thế thôi, CDC đóng vai trò hết sức quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là với một dịch bệnh mới và chúng ta cũng còn chưa hiểu hết về nó như dịch bệnh COVID-19.
Thời điểm hiện nay khi dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình vẫn sẽ tiếp tục sát sao trong công tác phòng chống dịch.
Góp phần cùng cả nước chăm sóc sức khỏe cho người dân Việt Nam trong trận đại dịch này.